Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương điều tra vụ chết người chưa rõ nguyên nhân xảy ra tại tổ 11 ấp Long Thuận 1, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Giờ sáng ngày 29 tháng 6, người dân phát hiện một người đàn ông đang nằm bất tỉnh trên đường và một xe mô tô bị đổ.
Cách nhà máy xử lý rác thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khoảng 300 mét nên đã gọi điện trình báo cơ quan công an.
Khám nghiệm hiện trường, nạn nhân được xác định là ông Hồ Văn Đẹp, sinh năm 1965, trú tại xã Mỹ An, huyện Chợ Mới.
Tại hiện trường, nạn nhân đã tử vong và bị nhiều vết đâm trên cơ thể. Đồng thời lực lượng công an đã thu giữ một con dao dài khoảng 30 cm kế bên nạn nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.